Lễ kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, 45 năm ngày thành lập Cục Y tế và đón nhận huân chương lao động hạng 3.
Tới dự lễ kỷ niệm có đồng chí Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Về phía Bộ Công an có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo của Bộ Công an về công tác phòng chống dịch bệnh.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong suốt chặng đường xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân, đội ngũ y tế công an nhân dân đã đóng góp quan trọng trong việc bảo đảm sức khỏe, thể lực cho cán bộ chiến sĩ, các đối tượng giam giữ và nhân dân.
Không ngừng trưởng thành về mọi mặt, đến nay y tế Công an Nhân dân đã có mạng lưới rộng khắp với hơn 200 đầu mối, trong đó có 4 bệnh viện hạng 1 trực thuộc bộ, được đầu tư trang bị hiện đại.
Tổ chức bộ máy ngày càng được củng cố, mở rộng và kiện toàn theo hướng chuyên sâu, phục vụ thiết thực cho công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tấm lòng nhân ái của người chiến sĩ khoác áo blue đã mang lại niềm vui cho hàng vạn người bệnh.
Dấu ấn của y tế Công an Nhân dân được thể hiện rõ nét trong công tác khám chữa bệnh, trong các hoạt động nghiệp vụ, đấu tranh trấn áp tội phạm, phòng chống thiên tai, các hoạt động cộng đồng, đặc biệt là vai trò chủ công nơi tuyến đầu phòng chống đại dịch COVID-19.
Huân chương lao động hạng 3 và nhiều phần thưởng cao quý là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với những cống hiến, đóng góp xứng đáng của y tế Công an Nhân dân trong suốt chặng đường vừa qua.
Động viên các thế hệ y bác sĩ Công an Nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi thầy thuốc chiến sĩ nỗ lực nhiều hơn nữa để nâng cao chất lượng công tác chăm sóc sức khỏe, khám chữa bệnh.
Nâng cao năng lực đổi mới phương pháp làm việc, phát huy vai trò chủ động, tinh thần trách nhiệm, ý thức tổ chức kỷ luật.
Đạo đức của người chiến sĩ công an cách mạng thấm nhuần lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với cán bộ y tế, lương y phải như từ mẫu.
Luôn luôn hết lòng vì sự nghiệp chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân.
Cùng với việc kiện toàn tổ chức mạng lưới y tế ngành công an là tăng cường đào tạo, đẩy mạnh công tác chỉ đạo tuyến, chuyển giao kỹ thuật trong hệ thống y tế công an nhân dân.
Chú trọng hợp tác, liên kết với các bệnh viện lớn trong và ngoài nước.
Các cơ sở y tế Công an Nhân dân phối hợp chặt chẽ với các cơ sở y tế nhà nước, quân đội theo vùng miền trong cấp cứu khám chữa bệnh, phòng chống dịch bệnh, thiên tai, thảm họa, phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng Công an Nhân dân.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân thực hiện các dịch vụ công trên môi trường điện tử, tới đây thì Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an sẽ tiến hành cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Thông qua cấp căn cước công dân trên phạm vi toàn quốc.
Mọi công dân có nhu cầu sử dụng đều có thể đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Đây là nội dung được Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về Dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an thông tin tại buổi họp báo diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Tài khoản định danh điện tử gồm tên đăng nhập, mật khẩu hoặc hình thức xác thực khác được tạo lập với hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an.
Tài khoản này được Bộ Công an quản lý và xác thực.
Người dân khi sử dụng tài khoản định danh điện tử sẽ tiết kiệm thời gian khai báo lại các thông tin cá nhân mỗi khi đi làm thủ tục hành chính.
Giảm thiểu tối đa các giấy tờ cá nhân cần mang theo, thực hiện các dịch vụ công không phải đến tận nơi.
Khi sử dụng tài khoản định danh điện tử, công dân sẽ được bảo mật thông tin, tránh bị giả mạo, giúp các giao dịch được an toàn.
Công dân có nhu cầu cấp tài khoản định danh điện tử sẽ đăng ký với cán bộ tiếp nhận giấy tờ làm căn cước công dân gắn chip với thông tin như số điện thoại, email.
Trường hợp muốn đăng ký tích hợp các thông tin hiển thị trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia, các giấy tờ như giấy phép lái xe, đăng ký xe, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cần mang thêm các loại giấy tờ gốc để đối chiếu.
Nhằm triển khai thực hiện kết luận số 14 của Bộ Chính trị, chiều ngày hôm nay Đảng ủy Cục Ngoại tuyến Bộ Công an chỉ đạo Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cục tổ chức sinh hoạt chính trị với chủ đề Đảng chăm lo công tác xây dựng cán bộ trẻ.
Ngày 22 tháng 9 năm 2021, Bộ Chính trị ban hành kết luận số 14 về chủ trương khuyến khích và bảo vệ cán bộ năng động, sáng tạo vì lợi ích chung.
Đây là một bước đi cụ thể hóa chủ trương khuyến khích và bảo vệ cán bộ dám nghĩ, dám làm, dám nói, dám chịu trách nhiệm, dám đột phá, sáng tạo và đương đầu.
Một nội dung rất mới trong nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Với chủ đề Đảng chăm lo công tác xây dựng cán bộ trẻ, buổi sinh hoạt chính trị này tập trung giao lưu, chia sẻ và làm rõ tinh thần kết luận số 14 của Bộ Chính trị.
Vấn đề khuyến khích và bảo vệ cán bộ, chia sẻ kinh nghiệm, bài học, những tấm gương cán bộ trẻ năng động sáng tạo, dám nghĩ dám làm, dám đột phá, dám vượt qua khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ vì lợi ích chung trong công an nhân dân.
Đồng thời cũng làm rõ những nội dung nhiệm vụ trọng tâm trong công tác đào tạo, xây dựng đội ngũ cán bộ trẻ theo tinh thần kết luận 14 của Bộ Chính trị.
Những định hướng trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác đoàn và phong trào thanh niên Công an Nhân dân trong thời gian tới.
Thưa quý vị, với mục tiêu chăm lo cho thế hệ trẻ, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận đỡ đầu, hỗ trợ cho nhiều em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Việc làm ý nghĩa này thì đã tiếp thêm động lực giúp các em học sinh được tiếp bước đến trường.
Vươn lên trong học tập, định hướng tương lai để các em trở thành những công dân có ích cho xã hội.
Trong căn nhà đơn sơ này, hai chị em Trần Phương Anh và Trần Trường An ở xã Đại Đình, huyện Tam Đảo sống nương tựa vào nhau.
Từ nhỏ đã không biết mặt bố mẹ, bị tai nạn, mất khi đi làm thuê ở Hà Nội.
Ông bà ngoại tuổi đã già, sức yếu, thường xuyên qua lại chăm sóc hai cháu.
Biết được hoàn cảnh của gia đình, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã nhận đỡ đầu anh và.
An hỗ trợ mỗi em 1 triệu đồng một tháng cho đến khi các em đủ 18 tuổi. Không biết gọi gọi là nhận để mà đỡ đầu cho hai cháu thì gia đình.
Tôi không biết nói gì hơn mà rất chân thành cảm ơn phòng giao thông tỉnh Vĩnh Phúc ạ. Tiếp tục hành trình gieo yêu thương, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã đến đỡ đầu ba anh em Ngô Thanh Tùng, Ngô Thị Ngọc Ánh, Ngô Bảo Trâm ở xã Tam Hợp, huyện Bình Xuyên.
Mẹ bị ung thư, mất khi đang mang bầu em bé thứ ba được 8 tháng.
Bố nghiện ma túy, thường xuyên không ở nhà, không có họ hàng thân thích.
Hàng ngày, ba anh em tự chăm sóc nhau và sống bằng sự giúp đỡ của các nhà hảo tâm và những người hàng xóm tốt bụng.
Giờ đây, cuộc sống và tương lai của các em sẽ yên tâm hơn khi nhận được sự chăm lo, giúp đỡ của các cán bộ, chiến sĩ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Với mức hỗ trợ 3 triệu đồng một tháng.
Qua cái cuộc sống thì còn rất là nhiều những cái vất vả, được sự quan tâm giúp đỡ của các cấp các ngành.
Và hôm nay cũng được sự quan tâm giúp đỡ của cái đội tham mưu phòng cảnh sát giao thông đã đến để.

Để cho các cháu bớt những cái hoàn cảnh khó khăn này, để cho các cháu vững bước đi lên, trở thành những người có ích cho xã hội.
Cho đến thời điểm hiện tại, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận đỡ đầu cho 15 học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng.
Và với những tình cảm chân thành của các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Thì số em học sinh được nhận đỡ đầu sẽ còn tăng lên.
Bởi đây là hoạt động thường niên được tổ chức triển khai trong đơn vị.
Sau khi kế hoạch được triển khai thì hầu hết tất cả cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Tham gia hưởng ứng 100%.
Và với tinh thần là.
Lá lành đùm lá rách.
Nên là tất cả các bộ chiến sĩ triển khai đến.
Đi rà soát đi các huyện.
Để mục đích chính để giúp đỡ các em nhỏ.
Đặc biệt những em đang tuổi học sinh.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Để giúp cho các em có một phần nào đó trong cuộc sống.
Để phát triển sau này thành những công dân có ích cho xã hội.
Với cách làm nhân văn và hiệu quả này.
Các em học sinh không chỉ được giúp đỡ về vật chất.
Mà còn được động viên về tinh thần.
Chắp cánh ước mơ.
Để các em đến trường vượt qua khó khăn và vươn lên trong.

và vươn lên trong cuộc sống
và tối ngày mười hai tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
Đối tượng đó là Trần Văn Dở, trú tại huyện Thoại Sơn của tỉnh An Giang. Vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, Tạ Thanh Hải trú tại thành phố Long Xuyên.
Đến phố đi bộ Hai Bà Trưng.
Ngồi chơi cùng Dở.
Tại đây Hải đã xảy ra mâu thuẫn với Trần Văn Mỹ.
Sau khi dùng khúc cây đánh Mỹ tử vong.
Hải móc túi lấy 2,6 triệu đồng.
Và điện thoại của nạn nhân.
Dở chứng kiến sự việc.
Và cũng đi đến chỗ nạn nhân lấy chiếc ví.
Trong đó có 1,5 triệu rồi rời khỏi hiện trường.
Quá trình điều tra.
Lực lượng công an đã làm rõ hành vi của Dở.
Chiếm đoạt số tiền 1,5 triệu đồng của Mỹ.
Để tiêu xài cá nhân.
Ngày hôm nay.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đã tuyên phạt bị cáo Lý Thành Trọng.
Tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai.
Bốn năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Trọng mang theo con dao tự chế.
Và một con dao Thái Lan.
Xông vào quán cà phê Kim.
Ở xã Phú Đông, huyện Nhân Trạch.
Chém một nhát trúng đầu chị N là chủ quán.
Trong lúc hai bên giằng co.
Đã khiến chủ quán bị thương tích ở tay.
Khi thấy Trọng tiếp tục nắm tóc chủ quán.
Lôi ra ngoài đường thì anh Nguyễn Văn Dũng.
Vào can ngăn, Trọng liền dùng dao.
Đâm một nhát trúng lưng chủ quán.
Đâm hai nhát trúng vào vùng bụng và nách anh Dũng.
Hậu quả khiến chủ quán bị thương tật mười hai.
Anh Dũng bị thương tích 11%.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Anh Tuấn.

1982, giám đốc công ty cổ phần khảo sát.
Và xây dựng công trình Thịnh Phát.
Quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra.
Trong quá trình thi công xây dựng phần móng.
Thuộc công trình phân pha dây dẫn.
Đường dây 110 kV Vĩnh Long Vũng Liêm.
Có giá trị hợp đồng là hơn 410 triệu đồng.
Công ty cổ phần khảo sát.
Và xây dựng công trình Thịnh Phát.
Do Trần Anh Tuấn làm giám đốc.
Đã dùng thủ đoạn gian dối.
Sử dụng chứng chỉ hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc.
Làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát dân sự.
Để đủ điều kiện tham gia dự thầu.
Và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát.
Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình.
Theo quy định mà chỉ căn cứ vào số liệu.
Hình ảnh của các đơn vị thi công cung cấp.
Để hợp thức hóa việc giám sát.
Và nghiệm thu công trình.
Trần Anh Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng.
Là gần 170 triệu đồng.
Số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan phát hiện.
Do công trình không được giám sát.
Nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của công trình.
Về vụ việc giả bác sĩ làm việc.
Tại khu cách ly.
Chánh văn phòng Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết thanh tra của đơn vị.
Đang phối hợp với công an thành phố.
Làm việc với đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm.
Để làm rõ động cơ, mục đích.
Và xác định hậu quả gây ra trong thời gian vừa qua.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Minh xác định.
Cơ quan này cũng vừa biết vụ việc giả bác sĩ.
Của đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm.
sẽ trong hàng chín trăm chín mươi sáu
Người phát ngôn Sở Y tế cho hay.
Do Nguyễn Quốc Khiêm có hành vi làm giả giấy tờ bằng cấp.
Nên vụ việc được thanh tra Sở Y tế đề nghị công an thành phố.
Điều tra làm rõ về động cơ.
Mục đích và xác định hậu quả gây ra.
Khi cố tình giả danh bác sĩ làm việc.
Tại khu cách ly trường Cao đẳng Điện lực tp hcm.
Vào tháng 7 năm 2021.
Khi được đặt câu hỏi.
Liệu các y lệnh do đối tượng này thực hiện trong thời gian qua.
Đã gây nên hậu quả gì nghiêm trọng không?
Đại diện Sở Y tế sẽ thông báo chính thức.
Khi có kết quả điều tra.
Trước đó, trang web của Bộ Y tế.
Ngày 26 tháng 9 năm 2021.
Đã có bài viết ca ngợi đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm.
Thời điểm đó được cho là bác sĩ nội trú.
Của trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời một số cơ quan báo chí.
Cũng dẫn lại nguồn từ thông tin này.
Hiện nay bài viết này đã được gỡ khỏi website của Bộ Y tế.
Từ tháng 7 năm 2021, bác sĩ giả này đã tham.
Gia phục vụ điều trị, cấp phát thuốc, ký các loại giấy tờ chuyển viện báo tử vong của các ca f.
Tại khu cách ly tập trung và điều trị người bệnh covid mười chín.
Ở trường Cao đẳng Điện lực tp hcm.
Tuy nhiên sau đó.
Trường Đại học Y Dược khẳng định.
Không có dữ liệu về sinh viên này.
Bệnh viện Chợ Rẫy cũng thông báo.
Khoa tim mạch không có bác sĩ nào tên Nguyễn Quốc Khiêm.
Như báo chí mô tả.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã xác định được.
Đối tượng Trần Quang Thái.
Tuổi, trú tại thôn Mỹ Thạnh Đông.
Xã Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa.
Dùng tài khoản Facebook Thái Hoàng.
Đăng tải nội dung đe dọa lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và dọa bắn giám đốc công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vụ việc bắt nguồn từ tháng 10 năm 2021.
Khi đối tượng Lê Văn Quân.
Có hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với Quân để điều tra.
Bênh vực đối tượng Lê Văn Quân.
Chủ Facebook Thái Hoàng.
Đã đăng tải bài viết dọa bắn giám đốc công an tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng công an cũng đã xác minh.
Trần Quang Thái bị Lê Văn Thương.
Lôi kéo tham gia tổ chức phản động khủng bố lưu vong.
Triều Đại Việt.
Đối tượng Lê Văn Thương cũng đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Truy nã về tội hoạt động.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Năm 2020, Thái theo vợ ra nước ngoài định cư.
Hiện tài khoản Facebook Thái Hoàng này.
Thái còn lập 5 tài khoản khác.
Để chống phá nhà nước Việt Nam trên không gian mạng.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo thống kê của Bộ Công an.
Đến nay thì đã có khoảng 60 triệu.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đã được trao đến tận tay người dân.
Đây là thẻ đã được tích hợp.
Nhiều trường thông tin của công dân.
Và được ứng dụng thực tiễn.
Mang lại sự thuận lợi khi công dân sử dụng.
Trong các hoạt động giao dịch hành chính.
Dân sự hay trong các hoạt động kiểm soát phòng chống dịch.
Thế nhưng chính sự thuận lợi này.
Mà đã xuất hiện tình trạng người dân.
Chia sẻ hình ảnh căn cước công dân gắn chip.
Lên mạng xã hội.
Điều này thì đã tạo khe hở để các đối tượng tội phạm.
Sử dụng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Và người phải chịu thiệt hại.
Không ai khác chính là bản thân mình.
Vui mừng vì cầm trên tay.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Chị Lệ đã chia sẻ trên mạng xã hội.
Thế nhưng sau đó vài tháng.
Chị nhận được điện thoại yêu cầu đề nghị.
Thanh toán khoản vay đúng hạn từ công ty tài chính.
Có thông báo là.
Căn cước công dân gắn chip.
Thì mình cũng đi làm.
Và về thì cũng khá là vui.
Nên là mới chụp ảnh.
Để đăng lên mạng xã hội.
Để chia sẻ cùng mọi người.
Nhưng mà cũng không nghĩ là.
Cái hậu quả nó mang đến lại lớn như thế.
Sau một thời gian.
Mình đăng tải cái bài đó lên trên mạng xã hội.
Thì mình cũng nhận được.
Một vài cái cuộc gọi của.
Một số nơi.
Nói là mình.
Một cái khoản gì đó.
Nhưng mà mình cũng không biết.
Đấy là khoản gì?
Trên thực tế.
Đã có rất nhiều người trở thành nạn nhân.
Chỉ vì hành động vô tư.
Chia sẻ hình ảnh căn cước công dân của mình.
Đây là hành vi tiềm ẩn cao.
Nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân.
Bởi chỉ cần dựa vào mã qr.
Và thông tin in trên thẻ căn cước công dân.
Là biết rõ thông tin cá nhân của công dân.
Và từ những thông tin đó.
Các đối tượng xấu đã có thể dễ dàng thực hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Thông tin về số căn cước công dân.
Họ tên, ngày tháng năm sinh.
Thì có thể được đối tượng xấu.
Sử dụng cho mục đích khác nhau.
Như đăng ký các tài khoản.
Không đúng rồi.
Thì có thể dùng cho mục đích khác.
Nhưng ngoài ra tôi có thể nêu lên.
Một cái vấn đề mà chắc là cũng.
Chưa nhiều người để ý lắm.
Đấy chính là cái câu chuyện liên quan đến.
Cái ảnh khuôn mặt và cái vân tay.
Thì chúng tôi đã có những thử nghiệm là.
Nếu mà chúng ta để lộ cái ảnh vân tay.
Thì đối tượng xấu hoàn toàn.
Có thể mua các cái máy in 3D.
Thì chỉ trong vòng khoảng nửa tiếng.
Họ có thể in ra được.
Một cái.
Bản.
Bản.
Vân tay bằng chất liệu silicon.
Và có thể đánh lừa được các điện thoại.
Thông minh cũng như thậm chí là cửa.
Ra vào các cái căn hộ.
Bộ Công an cho biết.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Được thiết kế với độ bảo mật cao.
Việc sử dụng, khai thác thông tin trên thẻ căn cước công dân.
Qua thiết bị máy móc được Bộ Công an đưa vào sử dụng.
Đều được đảm bảo an ninh an toàn.
Tuyệt đối không để lộ lọt thông tin cá nhân của công dân.
Tuy nhiên trường hợp.
Người dân tự ý đăng tải.
Chia sẻ hình ảnh căn cước công dân.
Cung cấp thông tin căn cước công dân.
Cho những dịch vụ không thiết yếu.
Các dịch vụ không có cam kết.
Bảo đảm an toàn thông tin cá nhân.
Hay cho người khác mượn căn cước công dân.
Nếu không có mục đích chính đáng.
Sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Khi mất căn cước công dân.
Công dân cần trình báo ngay lên cơ quan chức năng.
Để báo mất và được cấp lại.
Căn cước, đồng thời phòng ngừa.
Trường hợp số căn cước công dân.
Bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Thì để có căn cứ.
Chứng minh bản thân không liên quan đến các giao dịch dân sự đó.
Trong trường hợp.
Bị lừa lấy thông tin căn cước công dân.
Để vay tiền.
Thì người dân cần nhanh chóng thông báo.
Với đơn vị cho vay.
Đồng thời liên hệ với cơ quan chức năng để được hỗ trợ nhanh nhất.
Còn trường hợp bị các đối tượng khác.
Lợi dụng lấy số căn cước công dân.
Để đi đăng ký mở tài khoản ngân hàng.
Đăng ký thuê bao trả sau.
Hoặc đăng ký mã số thuế.
Thì người dân cũng cần nhanh chóng liên hệ.
Đối với các cơ quan này.
Để được hỗ trợ một cách sớm nhất.
Căn cước công dân gắn chip điện tử.
Là một loại giấy tờ quan trọng.
Mã qr và chip trên thẻ căn cước công dân.
Chứa rất nhiều thông tin cá nhân.
Mà tội phạm công nghệ cao triệt để lợi dụng.
Để trục lợi.
Vì vậy mỗi người dân cần phải hết sức cẩn trọng.
Tuyệt đối không nên đăng tải.
Chia sẻ hình ảnh thẻ căn cước công dân lên mạng xã hội.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vừa ký ban hành công điện số 160 CDTTG.
Vào ngày 22 tháng 2 năm 2022.
Về việc đảm bảo cung ứng xăng dầu.
Cho thị trường trong nước.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương.
Thực hiện khẩn trương nghiêm túc.
Các nội dung sau.
Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ cơ quan liên quan.
Chủ động, quyết liệt.
Trong công tác điều hành cân đối cung cầu thị trường xăng dầu.
Theo thẩm quyền và chức năng nhiệm vụ được giao.
Bảo đảm không để thiếu hụt.
Nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Các đơn vị cung ứng, phân phối xăng dầu.
Các cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Trên toàn quốc để kịp thời phát hiện.
Và kiên quyết xử lý nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật.
Đối với các hành vi găm hàng nhằm trục lợi.
Và các vi phạm khác nếu có.
Trong hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Công Thương.
Và các cơ quan liên quan.
Khẩn trương nghiên cứu đề xuất phương án điều chỉnh.
Chính sách thuế bảo vệ môi trường.
Đối với mặt hàng xăng dầu.
Bộ Công an tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Kiểm tra giám sát chặt chẽ.
Việc bán xăng dầu của các cửa hàng.
Bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Bảo đảm không bị gián đoạn.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế vào chiều ngày hôm nay cho biết.
Cả nước ghi nhận gần 55.
900 ca mắc mới covid mười chín.
Tăng hơn 9.000 ca so với ngày hôm qua.
Về công tác điều trị.
Và tiêm chủng trong ngày.
Có hơn 10.000 F0 khỏi bệnh.
Và số ca tử vong giảm xuống còn 77 trường hợp.
Tính đến chiều ngày hôm nay.
Việt Nam cũng chạm mốc tiêm.
192 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Và Bộ Y tế tiếp tục đề nghị.
Các địa phương tăng cường vận động.
Người dân tiêm vaccine.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Để tránh bỏ sót.
Trước tình hình phức tạp của dịch bệnh.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Và kế hoạch giảng dạy nhiều trường đại học.
Như Bách khoa Hà Nội, Mỏ Địa chất, Công đoàn, Đại học Vinh.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Đã thông báo hoãn lịch học trực tiếp với sinh viên.
Hiện nay thì học sinh tất cả các khối lớp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở lại trường được hơn một tuần qua.
Và ngành giáo dục đào tạo thành phố.
Vẫn đang nỗ lực để vừa duy trì việc học tập trực tuyến.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì một số trường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vẫn đang căng mình trong việc tổ chức bán trú.
Tuần qua, hơn 60 cơ sở giáo dục.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức bữa ăn bán trú cho học sinh.
Khi các em trở lại trường.
Mặc dù các trường đã nỗ lực bình thường hóa hoạt động này.
Nhưng hiện nay một số cơ sở giáo dục.
Vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Thậm chí nhiều trường vẫn chưa thể tổ chức việc học bán trú.
Bây giờ thì cái việc mà thay đổi trong công tác bán trú.
Đã được thay đổi lớn.
Đó là về khoảng cách ngồi.
Thường thường thì các em một cái bằng hình chữ nhật.
Thì chúng tôi bố trí 4 em ngồi.
Nhưng hiện nay thì một bàn như vậy chỉ còn hai em thôi.
Để khoảng cách đảm bảo phải trên 1 mét.
Để cho các em ngồi.
Do đó là công tác bán trú phải chia theo ca.
Để các em ăn nghỉ đảm bảo.
Kể cả phòng ngủ cũng vậy.
Khoảng cách phải đảm bảo trên 1 mét cho các em.
Hiện nay thì lực lượng bán trú của nhà trường.
Cũng gặp một số khó khăn.
Đó là các lực lượng về bảo mẫu.
Thì cũng ảnh hưởng về quân số.
Chúng tôi điều động lực lượng hỗ trợ của nhà trường.
Kể cả giáo viên để tham gia vào công tác bán trú này.
Làm sao cho đảm bảo công tác bảo đảm an toàn nhất.
Ngủ nghỉ cho học sinh.
Khi đi học và nghỉ bán trú.
Tuy nhiên có một cái khó khăn là.
Khi công tác tổ chức bán trú.
Thì chúng ta sẽ khó khăn ở chỗ là.
Phải đảm bảo là mỗi học sinh.
Khi ngủ trong cái phòng là cách nhau 1 mét.
Như vậy thì nếu chúng ta thực hiện.
Các lớp học bán trú khi con ngủ.
Thì thường là khoảng 30 mấy em.
ba mươi năm em khoảng ba mươi mấy em
Một lớp nhưng mà.
Với tinh thần theo cái thực hiện là.
Mỗi một em cách nhau 1 mét.
Thì có thể là trường sẽ giảm.
Thì chỉ số học sinh bán trú, ngủ bán trú.
Trong các lớp lại để đảm bảo.
Cái yêu cầu cần đạt.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Thời điểm và phương án tổ chức bán trú.
Sẽ khác nhau giữa các trường.
Do quy mô tổ chức và điều kiện thực tế khác nhau.
Để tổ chức bữa ăn bán trú cho học sinh.
Trường học phải xây dựng phương án tổ chức.
Được ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Cấp quận quyện thành phố trực thuộc.
Phê duyệt trước khi triển khai thực hiện.
Bởi vì khi thực hiện.
Cái hoạt động này bình thường.
Để mà đáp ứng.
Cái hoạt động sự căng tin cái nội bán trú.
Của cái cơ sở giáo dục thì nó rất là đặc thù.
Và trong một cái thời gian rất là ngắn.
Mà phục vụ cho một số lượng học sinh rất là đông.
Và cộng theo với lại là.
Quy định phòng chống dịch.
Mà chúng tôi yêu cầu thực hiện đảm bảo.
Theo cái hướng dẫn của bên y tế.
Thì cái việc đáp ứng.
Cho các em học sinh.
Ngay và luôn và đáp ứng đầy đủ luôn.
Cho tất cả cơ sở giáo dục thì hiện nay.
Đúng là cũng sẽ rất là khó.
Chính vì vậy cho nên là các cơ sở.
Một số cơ sở chúng ta đang.
Trong cái giai đoạn chuẩn bị kỹ lưỡng.
Để trong thời gian sớm nhất.
Mở cửa lại các cái dịch vụ này.
Cái hoạt động này để mà bình thường.
Hóa lại các hoạt động ở trong nhà trường.
Theo kế hoạch.
Tới đầu tháng 3 năm 2022.
Các trường sẽ cơ bản tổ chức.
Học bán trú như bình thường.
Ngoài ra, Sở Giáo dục Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn biến đổi liên tục.
Có thể thay đổi kế hoạch.
Sau 1-2 ngày nên cần sự đồng hành.
Cùng phụ huynh học sinh.